Liên quan đến tình hình chiến sự tại Ukraine, Phó Thủ tướng Ukraine vừa cho biết.
Nước này đã đạt được một thỏa thuận sơ bộ với Nga nhằm thiết lập một hành lang nhân đạo.
Để sơ tán phụ nữ, trẻ em và người cao tuổi khỏi thành phố Mariupol trong ngày 20 tháng 4.
Cụ thể, hai bên nhất trí sơ bộ về một hành lang nhân đạo cho phụ nữ, trẻ em và người cao tuổi.
Hoạt động sơ tán sẽ bắt đầu từ 14 giờ theo giờ địa phương, tức 18 giờ theo giờ Hà Nội.
Phó Thủ tướng cho biết thêm, do tình hình an ninh rất khó khăn.
Nên có thể xảy ra những thay đổi trong quá trình lập hành lang.
Cùng ngày, thị trưởng Mariupol cho biết Ukraine sẽ đưa 90 xe buýt đến phía nam thành phố.
Để sơ tán 6.000 người.
Hiện còn khoảng 100.000 công dân đang mắc kẹt tại Mariupol và khoảng 100.000 công dân đang mắc kẹt tại Mariupol.
Thưa quý vị và các bạn, dư luận đang xôn xao trước thông tin về một câu chuyện.
Được đăng tải trên mạng xã hội vào sáng ngày hôm nay.
Đó là việc một trường trung học cơ sở trên địa bàn quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Đã yêu cầu học sinh đang học lớp 9 có học lực không tốt.
Phải chuyển trường hoặc là cam.
Kết không thi vào lớp 10.
Ngay sau thông tin này, thì Phòng Giáo dục và Đào tạo quận Cầu Giấy đã lập tức thông tin phản hồi.
Ngày 19 tháng 4 vừa qua, trên mạng xã hội xôn xao thông tin.
Một số phụ huynh có con em học lực yếu kém, đang học lớp 9.
Đã được giáo viên chủ nhiệm yêu cầu phải chuyển trường về các trường tư.
Hoặc làm cam kết không thi vào lớp mười.
Ngay khi nhận được thông tin này, Phòng Giáo dục và Đào tạo quận Cầu Giấy.
Đã khẳng định không hề có vụ việc ép học sinh xảy ra trên địa bàn.
Thời, phòng giáo dục cũng đã tiến hành về hai trường trung học cơ sở trên địa bàn.
Để khảo sát thông tin chuyển trường của học sinh trong thời gian qua.
Từ đầu năm học đến giờ thì toàn bộ học sinh lớp 9 chỉ có 11 học sinh chuyển đi.
Trong đó từ tháng 1 năm 2022 đến nay thì chỉ có 4 học sinh chuyển đi.
Trong số 11 học sinh chuyển đi thì có chỉ 3 học sinh là chuyển trong nội thành Hà Nội. Còn lại.
8 học sinh còn lại là vì điều kiện hoàn cảnh gia đình.
Các con chuyển tỉnh từ học.
Kỳ 2 từ tháng 1 năm 2022 đến nay, trong số 4 học sinh chuyển trường.
Thì trong đó có 3 học sinh là chuyển tỉnh khác.
Chỉ có một học sinh chuyển trong nội thành Hà Nội. Đấy.
Chính vì vậy nên với cái thông tin về việc là ép học sinh chuyển trường.
Thì tại trường trung học cơ sở Dịch Vọng cho đến thời điểm ngày hôm nay 20 tháng 4 chúng tôi kiểm tra thì không có.
Về phía các nhà trường cũng khẳng định không hề tổ chức họp với phụ huynh.
Học sinh có học lực yếu kém, trao đổi về việc chuyển trường hay không cho học sinh đăng ký dự thi vào lớp 10.
Đối với những học sinh học lực yếu kém, ban giám hiệu nhà trường chỉ đạo.
Các giáo viên chủ nhiệm động viên học sinh cố gắng trong thời gian từ nay đến cuối năm học.
Chúng tôi cũng rất mong muốn là các cấp lãnh đạo có những biện pháp để tìm hiểu một cách minh bạch.
Về cái thông tin trên.
Thứ nhất, nếu có trường hợp mà giáo viên của nhà trường.
Thì chúng tôi sẵn sàng là chúng tôi sẽ có những cái kỷ luật làm gương.
Bởi vì nó ảnh hưởng lớn đến ngành giáo dục.
Thế còn nếu trong trường hợp mà không có cái sự việc như vậy.
Thì sẽ phải có minh bạch với toàn thể nhân dân.
Để nhân dân được biết và sẽ khẳng định rằng ngành giáo dục là không có những chuyện như vậy.
Ngay sau khi có thông tin trên mạng xã hội.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hà Nội cũng đã ra chỉ đạo.
Yêu cầu mọi trường trung học cơ sở chấm dứt việc vận động học sinh.
Không đăng ký thi vào lớp mười trung học phổ thông.
Việc học và đăng ký tuyển sinh là quyền, nhu cầu của học sinh và cha mẹ.
Công tác phân luồng sau cấp trung học cơ sở phải được định hướng cho học sinh rõ ràng.
Để các em đưa ra lựa chọn phù hợp, không mang tính ép buộc.
Thưa quý vị và các bạn, Vũ Thị Lệ Nhi, phóng viên một kênh truyền hình.
Đã cầm đầu nhóm phóng viên đi tìm hiểu và ghi hình những trường hợp có dấu hiệu vi phạm.
Trong lĩnh vực khai thác khoáng sản tại Phú Thọ và nhiều tỉnh thành khác.
Với những hình ảnh thu thập được, Vũ Thị Lệ Nhi đã sử dụng để đe dọa, cưỡng đoạt tài sản của các nạn nhân này.
Từ các nguồn tin trinh sát, Công an tỉnh Phú Thọ đã xác lập chuyên án đấu tranh thành công.
Làm rõ hành vi vi phạm của Vũ Thị Lệ Nhi.
Qua công tác nắm tình hình, phòng cảnh sát hình sự phối hợp với công an huyện Lâm Thao.
Phát hiện một nhóm người tự giới thiệu phóng viên của một kênh truyền hình.
Có dấu hiệu phạm tội cưỡng đoạt tài sản.
Cầm đầu nhóm phóng viên trên được xác định là Vũ Thị Lệ Nhi.
Nhi cùng một số phóng viên khác trong quá trình tác nghiệp đã đến các địa bàn trong tỉnh Phú Thọ.
Để tìm hiểu, ghi hình những trường hợp có dấu hiệu vi phạm trong các lĩnh vực khai thác khoáng sản.
San gạt mặt bằng không giấy phép.
Sau khi phát hiện và ghi hình các trường hợp vi phạm, Nhi liên lạc gặp trực tiếp người vi phạm.
Rồi đe dọa yêu cầu họ phải đưa một khoản tiền nhất định.
Thì sẽ không gửi hình ảnh vi phạm đến cơ quan chức năng.
Số tiền các đối tượng đưa ra tùy thuộc vào tính chất, mức độ mà người đó vi phạm. Để che giấu hành vi phạm tội của mình thì các đối tượng thì đối tượng Nhi cũng đã cho người vi phạm tài khoản và thông qua rất nhiều lần chuyển tiền qua các kênh tài khoản thì mới chuyển đến cho Nhi để chiếm đoạt tài sản. Cái khó khăn trong cái chuyên án này chúng tôi cũng gặp rất nhiều những khó khăn. Thứ nhất là cái công tác.
Sao kê tài khoản. Thứ hai nữa là những người vi phạm thì do sợ vi phạm cho nên cũng không tố giác tội phạm.
Theo quy định của pháp luật.
Phạm vi hoạt động của đối tượng thực hiện ở nhiều tỉnh thành trên toàn quốc.
Gây ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Đặc biệt, ảnh hưởng nghiêm trọng đến uy tín của các cơ quan truyền thông.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Thọ đã tiến hành khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với Vũ Thị Lệ Nhi.
Về tội cưỡng đoạt tài sản, quy định tại điều 170 Bộ luật hình sự.
Hiện đang tiếp tục điều tra mở rộng làm rõ các đối tượng liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, việc trẻ có riêng một chiếc máy tính bảng hay một chiếc điện thoại để học tập và vui chơi.
Không còn là điều xa lạ, đặc biệt là trong một khoảng thời gian dài.
Trẻ phải học trực tiếp do ảnh hưởng của dịch Covid-19.
Bên cạnh việc phụ thuộc vào thiết bị điện tử thì các chuyên gia cũng cảnh báo.
Thời gian qua đã không ít trẻ phải đi khám tâm lý do ảnh hưởng từ mạng xã hội.
Khoa tâm lý Bệnh viện Nhi Đồng 2 mỗi ngày đều tiếp nhận các bệnh nhân đến điều trị tâm lý.
Do các ảnh hưởng liên quan đến mạng xã hội trải rộng ở khắp các độ tuổi với nhiều vấn đề khác nhau.
Đặc biệt là ở lứa tuổi cấp tiểu học, cấp hai.
Cái thứ nhất là Facebook. Thì những trẻ đến đây thì chủ yếu là bản thân trẻ.
Một số trẻ thì trẻ tự nhận thức khá tốt.
Cho nên trẻ cũng tự nhận thấy rằng ừ, con thấy con sử dụng điện thoại nhiều quá.
Con muốn con ít dùng lại nhưng mà con không biết phải làm sao hết.
Một số trẻ khác thì được nhận diện từ phụ huynh, tôi thấy nó ôm điện thoại cả ngày.
Dù trẻ không cảm thấy có vấn đề nhưng phụ huynh họ thấy cái sinh hoạt đó nó bất thường.
Kênh thứ hai là YouTube. Thì thực ra ban đầu những kênh này rõ ràng lành mạnh và mang ý nghĩa đối với trẻ.
Có cung cấp thông tin, có cung cấp cái hiểu biết đối với trẻ.
Nhưng mà khi chúng ta lạm dụng, sử dụng nhiều.
Trong thời gian dài thì bắt đầu có những ảnh hưởng tiêu cực hơn.
Và một kênh nữa gần đây mới xuất hiện đó là TikTok.
Trong một thời gian dài, do tình hình dịch bệnh phức tạp, trẻ buộc phải học trực tuyến.
Và việc phụ huynh cho phép trẻ dùng máy tính, điện thoại riêng phục vụ cho việc học.
Khiến trẻ càng có cơ hội tiếp cận các trang mạng xã hội.
Điều mà trước kia khi đi học trực tiếp thì trẻ không được sử dụng.
Dù hiện nay trẻ đã đến trường, nhưng thói quen dùng mạng xã hội khi về vẫn còn.
Và đang ảnh hưởng đến việc.

Rõ ràng mạng xã hội không có lỗi.
Mạng xã hội mang đến những lợi ích cho người sử dụng.
Chúng ta nhờ mạng xã hội kết nối được với xung quanh.
Tiếp nhận thêm những cái thông tin mới và nhìn thấy những cái hình ảnh mà chúng ta không có trực tiếp nhìn thấy được.
Tuy nhiên nó sẽ tác động tiêu cực.
Thứ nhất là khi sử dụng trong một thời gian dài.
Trẻ của chúng ta hiện tại là đã đi học, đã đến trường học trực tiếp rồi.
Thì thời gian trẻ sinh hoạt ở trong môi trường gia đình đâu đó.
Sẽ khoảng tầm 4 đến 5 giờ thôi.
Vậy thì sẽ tốt hơn nếu như mà cái việc sử dụng đó có sự tương tác giữa các thành viên trong gia đình.
Nếu chúng ta đột ngột nói rằng con không được coi cái này, không được coi cái kia.
Đừng có a dua theo bạn bè.
Thì chúng ta sẽ có một cái phản ứng ngược từ trẻ và vô tình đẩy trẻ ra xa hơn.
Như vậy thì một cái từ khóa làm bạn cùng con sẽ rất là cần thiết.
Các chuyên gia khuyến cáo bất cứ một khó khăn tâm lý nào.
Thì việc nhận diện luôn được phát hiện càng sớm.
Càng tốt với những biểu hiện bất thường về hành vi, cảm xúc và ngôn ngữ của trẻ.
Những dấu hiệu nhỏ đó cần được phụ huynh quan tâm và đồng hành cùng trẻ để có sự tin tưởng.
Bởi càng để lâu, sự phòng vệ ở trẻ sẽ nhiều hơn và dẫn đến vấn đề tâm lý ở trẻ.